Được thành lập từ năm 2000 trên cơ sở sát nhập một số xã nghèo của các huyện như Hương Khê, Đức Thọ và Hương Sơn của tỉnh Hà Tĩnh và Nghệ An.
Đây từng là địa phương thuộc diện đặc biệt khó khăn, nằm trong số những huyện nghèo nhất của cả nước.
Trong những năm qua, nhờ triệt để làm công tác thực hiện chương trình giảm nghèo bền vững nên tỷ lệ hộ nghèo, cận nghèo ở đây đã giảm mạnh.
Và một trong những hướng để nâng cao đời sống kinh tế của người dân chính là xuất khẩu lao động với những ngành nghề phù hợp.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên INTV tại một xã ở đây.
Sinh ra và lớn lên ở vùng miền núi này, ông Nguyễn Viết Thành rất thấu hiểu những khó khăn không dễ gì vượt qua được.
Mà những người nông dân như ông và bà con ở đây phải đối mặt trong sản xuất nông nghiệp và chăn nuôi.

Mùa khô thì thu hoạch không được bao nhiêu, nhất là trong thời điểm này thì giá cả không ổn định, chật chội.
Cho nên hàng sản lượng của nhân dân làm ra là không bán được.
Còn mùa kia thì lũ lụt, chăn nuôi thì phức tạp, phải là trâu bò, gà chuồng, trâu bò, gà ngan ngỗng là phải chuyển đi là coi như gửi ở trên vùng núi vùng cao.
Cũng vì vậy mà ông Thành cố gắng cho con học nghề, tìm cách phát triển kinh tế gia đình.
Và rồi những đứa con trai, gái, dâu rể của ông bà.
Lần lượt đi xuất khẩu lao động, xa bố mẹ, xa quê hương, với một mong muốn duy nhất là giúp gia đình thoát nghèo.
Chỉ là đi xuất khẩu lao động thì thủ tục nó dễ mà đi theo đường của nhà nước.
Khi con cháu ở nhà thì kinh tế nó cũng bình thường và cảm thấy là hơi chật vật.
Nhưng khi con cái nó đi xuất khẩu lao động nước ngoài thì coi như kinh tế của gia đình mới vượt trội hẳn.
Cũng giống như ông Thành, gia đình ông Nguyễn Đình Trung không có nghề gì ngoài sản xuất nông nghiệp.
Nhưng cứ mỗi khi thời tiết không thuận lợi.
Thì mùa vụ cũng mất trắng.
Nên 10 năm trước, ông quyết định đi xuất khẩu lao động.
Với hy vọng có chút vốn liếng để xây dựng kinh tế, cho các con có điều kiện học tập sau này. Đi xuất khẩu lao động thì cái cuộc sống của mình về sau thì nó đỡ.
Con cái nó được ăn học đàng hoàng hơn, rồi là cái kinh tế của gia đình nhà mình nó phát triển hơn hơn được nhiều. Mình đi làm để kiếm đồng tiền về nuôi vợ.
Nuôi con mình làm về để làm như vậy, làm xây dựng lại quê hương mình cho nó đẹp đẽ. Chứ còn nói là về quê hương mình đàn là cũng cái hay hơn.
Cuộc sống nó vui, vui vẻ với lại sống.
Hiện nay ở xã Đức Hương có trên 100 người đi xuất khẩu lao động.
Bên cạnh việc hướng dẫn bà con sản xuất nông nghiệp hiệu quả.
Đẩy mạnh mô hình kinh tế hộ gia đình, phát triển các sản phẩm đặc trưng.
Thì chính quyền địa phương ở đây cũng xác định.
Với điều kiện thực tế như xã Đức Hương.
Thì xuất khẩu lao động cũng là một trong những hướng thoát nghèo cho bà con.
Hộ mà có con em đi xuất khẩu lao động hiện nay là kinh tế khá giả.
Đặc biệt là có như là hỗ trợ cho cả gia đình xây những ngôi nhà khang trang.
Đem lại một nguồn thu nhập lớn cho hộ gia đình.
Và như vậy là cũng như vậy là cao cái thu nhập cho địa phương.
Thực tế ở xã Đức Hưng nói riêng và huyện Vũ Quang nói chung.
Thời gian qua cho thấy, nhờ xuất khẩu lao động mà nhiều gia đình trên địa bàn huyện.
Đã có điều kiện đầu tư mua sắm trang thiết bị, đẩy mạnh sản xuất.
Nâng cao thu nhập, cải thiện đời sống.
Không những thế, người lao động được tiếp cận kiến thức khoa học kỹ thuật tiên tiến.
Ở nước ngoài, tính kỷ luật trong lao động và nâng cao tay nghề.
Khi trở về địa phương, họ sẽ là nguồn nhân lực có trình độ.
Có tay nghề cao hơn hẳn và sẽ trở thành những nhân tố tích cực.
Trong việc đẩy mạnh sản xuất, phát triển kinh tế.
Vâng, thực tế cho thấy những năm trở lại đây, xuất khẩu lao động đã làm đổi thay.
Nhiều mảnh đời, nhiều làng quê, giải quyết nhiều việc làm cho người lao động.
Không chỉ là ở huyện Vũ Quang của tỉnh Hà Tĩnh.
Mà còn ở rất nhiều các địa phương trên cả nước.
Tuy nhiên thì ở lĩnh vực này cũng nảy sinh nhiều bất cập.
Đặc biệt là tình trạng lừa đảo của các công ty xuất khẩu lao động.
Khiến cho nhiều người dân không những không thoát nghèo.
Mà còn vướng vào nợ nần khánh kiệt hơn.
Chính vì thế mà chính quyền địa phương và các lực lượng chức năng.
Cũng luôn cảnh báo người dân cần phải thận trọng khi xuất khẩu lao động.
Xã Đức Hương, huyện Vũ Quang, tỉnh Hà Tĩnh.
Một buổi họp để chuẩn bị các nội dung cho việc phổ biến, hướng dẫn.
Giải đáp với người dân có nhu cầu xuất khẩu lao động.
Đó là những tư vấn về các nội dung liên quan đến thị trường xuất khẩu lao động.
Các kênh giới thiệu việc làm.
Và chia sẻ những nội dung cần thiết để người dân tham khảo.
Trong việc định hướng nghề nghiệp cũng như lựa chọn cho mình một công việc hợp lý.
Đồng thời giải thích cho người dân có hiểu biết đúng về luật pháp.
Và quy định của đất nước nơi người lao động sẽ làm việc.
Chúng tôi thì thông thường là cực kỳ bởi vì phòng lao động thương binh xã hội để mở các cái lớp là tư vấn dịch vụ xuất khẩu lao động và tư vấn dịch việc làm. Cho nên là cũng cảnh báo những cái tổ chức cá nhân.
Cũng lừa đảo len lỏi vào.
Chúng tôi cũng quán triệt là cái đi cái theo con đường mà mang tính gọi là của nhà nước.
Theo ngành dọc để vận động bà con là phải thực hiện.
Đi theo con đường đó.
Chứ nếu mà đi lệch lạc như vậy là tiền mất tật mang.
Thì như vậy là tôi là làm khổ cho hộ gia đình.
Cho nên cái ý thức đó thì nhân dân cũng tiếp thu.
Bên cạnh đó, lực lượng công an địa phương cũng chủ động.
Cung cấp cho người dân những thông tin để phòng ngừa các đối tượng lừa đảo xuất khẩu lao động.
Đặc biệt, người dân không nên tin vào những lời môi giới xuất khẩu lao động của các đối tượng không rõ lai lịch.
Nên tìm đến những đơn vị doanh nghiệp có giấy phép tuyển lao động đi làm việc ở nước ngoài.
Cần phải tìm hiểu thông tin nơi đến để tránh bị các đối tượng môi giới lừa đảo vẽ ra viễn cảnh.
Khi xảy ra vụ việc, cần báo cho lực lượng chức năng để giải quyết.
Qua các kênh thông tin khác nhau.
Thì chúng tôi biết.
Thì thực trạng là tình trạng lừa đảo xuất khẩu lao động rất là nhiều.
Nhân dân chúng tôi đã làm tốt cái công tác tuyên truyền.
Có các cái văn bản giao cho chúng tôi, giao cho các đội nghiệp vụ.
Có các văn bản gửi cho Chủ tịch Ủy ban nhân dân.
Trưởng công an các xã, các đoàn thể chính trị xã hội.
Để phòng ngừa, để mà cảnh giác trước các cái thủ đoạn lừa đảo xuất khẩu lao động.
Chính từ những hướng.
Dẫn của lực lượng chức năng mà người dân ở đây đã có sự thận trọng.
Cảnh giác khi quyết định đi xuất khẩu lao động.
Tránh được những bẫy lừa của các công ty xuất khẩu lao động. Những cái đó thì chú cũng có tham khảo qua và đồng thời.

Tham gia vào các công ty xuất khẩu lao động lừa đảo với các khoản thu cao, người lao động cần phải tỉnh táo khi lựa chọn các hình thức đơn hàng và chỉ nên ký kết hợp đồng với các công ty xuất khẩu lao động đã được nhà nước cấp phép, tránh để rơi vào tình cảnh đã nghèo lại càng nghèo.
hướng dẫn của lực lượng chức năng mà người dân ở đây đã có sự thận trọng
tránh được những bẫy lừa của các công ty xuất khẩu lao động

Cũng theo bà Mua Hồng Sinh, huyện Mèo Vạc sẽ tiếp tục yêu cầu.
Chủ đầu tư nhà hàng, nhà nghỉ Panorama khẩn trương hoàn thiện hồ sơ công trình.
Để các cấp có thẩm định.
Nếu chủ đầu tư không hoàn thiện được các giấy phép.
Thì huyện sẽ có biện pháp để xử lý.
Thưa quý vị, những ngày qua, nhiều thông tin hiểu sai về nội dung của thông tư 31 2019 TT.
Của Bộ Giao thông Vận tải và cho rằng từ ngày 15 tháng 10 năm 2000.
Tốc độ tối đa cho phép của xe máy.
Khi lưu thông trên đường bộ là 40 km một giờ.
Và đã khiến cho nhiều người dân hoang mang lo lắng.
Không ít luồng ý kiến đã phản đối, không đồng tình với quy định này.
Và cũng trong thời gian này cũng xuất hiện nhiều trang thông tin đăng tải.
Với các hình thức thu hút sự chú ý của người xem.
Đã khiến cho dư luận hiểu sai về quy định này.
Vậy hiểu như thế nào cho đúng? Câu trả lời sẽ có trong phóng sự sau đây.
Với số lượng xe máy lên tới gần 60 triệu xe trên cả nước.
Đứng thứ hai trên thế giới về lượng xe máy.
Thì quy định này đang thu hút được sự quan tâm đặc biệt của người dân nước ta trong những ngày qua.
Ngay sau khi có thông tin về tốc độ tối đa cho phép của xe máy không vượt quá 40 km trên một giờ.
Được đăng tải tràn lan trên các mạng xã hội và các trang thông tin không chính thống.
Thì rất nhiều người đã bày tỏ quan điểm không đồng tình với quy định này.
Trong nội thành thì mình còn xem xét.
Còn nếu cấm tất cả tuyến đường mà tối đa giới hạn nó 40 cây là không hợp lý.
Mình không phải bị.
Các khu vực ở bên ngoại thành tốc độ lưu thông có thể thoáng hơn bình thường một chút.
Thì mà bị khống chế như thế thì nó sẽ gây ảnh hưởng rất là nhiều đến các cái việc đi lại với cả xe máy.
Có thể thấy chỉ còn khoảng 10 ngày nữa thông tư này sẽ được đưa vào áp dụng.
Thế nhưng đại đa số người dân vẫn không thể hiểu được quy định này.
Quy định tốc độ 40 km trên một giờ này đang nhắm đến đối tượng là các loại xe gắn máy và xe máy chuyên dụng.
Bao gồm các loại phương tiện 2, 3 bánh và vận tốc thiết kế không lớn hơn 50 km trên một giờ.
Ví dụ như xe điện và một số loại xe máy chuyên dùng phục vụ cho thi công đường xá, xe nông nghiệp, lâm nghiệp, v v.
Còn đa phần các loại xe mà người dân nước ta đang sử dụng hiện nay được quy định là xe cơ giới.
Nằm cùng phân loại với các phương tiện như ô tô, đầu kéo, mô tô, v v.
Tốc độ tối đa cho phép của loại xe này là 60 km trên một giờ đối với hai làn đường cơ giới.
Và 50 km trên một giờ đối với đường một làn xe cơ giới.
Trong cái thuật ngữ ở đây thì định nghĩa về công trình đường bộ, về xe máy chuyên dùng vân vân.
Nhưng lại không định nghĩa về thế nào là xe mô tô.
Xe máy và xe gắn máy.
Mặc dầu là các văn bản khác có quy định, nhưng mà cái văn bản liên quan đến cả xe mô tô, xe máy.
Mà không được giải thích về thuật ngữ cũng dẫn đến là làm cho người đọc người ta hiểu cũng không hết.
Vậy tốc độ tối đa được quy định theo thông tư này đang nhắm đến mục đích gì?
Và liệu có hợp lý với thực tiễn cuộc sống hay chưa?
Cái mục đích chính tức là cung cấp.
Thông tin cho người tham gia giao thông.
Biết được cái ngưỡng.
Có ý thức.
Chứ không phải mục đích người ta đưa ra cái đấy là để xử phạt.
Tốc độ xe có thể đạt hơn.
Nhưng mà đây là khuyến cáo là tốc độ an toàn.
Km thì tôi thấy rằng là hợp lý.
Dung tích buồng đốt hạn chế.
Trọng lượng xe hạn chế.
Nếu như mà tốc độ quá lớn.
Sự ổn định của xe không đảm bảo.
Xe dễ bị trượt trên mặt đường.
Như vậy có thể thấy rằng.
Đây là một quy định phù hợp với thiết kế của các loại xe.
Cũng như điều kiện hạ tầng giao thông của nước ta.
Tuy nhiên, Bộ Giao thông Vận tải cần sớm đưa ra các văn bản liên quan.
Giải thích cặn kẽ về quy định mới được ban hành.
Tránh gây hiểu lầm và băn khoăn trong dư luận.
Sau nhiều ngày thu gom phế thải cho xỉ bóng đèn.
Do vụ cháy lớn xảy ra ngày 28 tháng 8 gây ra.
Ngày hôm nay, các lực lượng phòng hóa thuộc binh chủng hóa học và Bộ Tư lệnh Thủ đô Hà Nội.
Đã huy động thêm nhân lực và phương tiện gấp 3 lần trước đó.
Để chính thức tổng lực tiêu tẩy tại hiện trường của công ty cổ phần bóng đèn phích nước Rạng Đông.
Đóng tại địa bàn quận Thanh Xuân, Hà Nội.
Và đến 16 h ngày hôm nay, việc tiêu tẩy tại hiện trường của vụ cháy đã được hoàn thành.
Từ ngày 12 tháng 9 đến ngày 5 tháng 10, binh chủng hóa học đã tiến hành dùng các loại hóa chất.
Và phương pháp tiêu tẩy khác nhau như là cơ học, hóa học, hóa lý.
Theo đúng quy trình đã được các cơ quan chức năng phê duyệt.
Binh chủng hóa học đã dùng 4 tấn hóa chất chống lan tỏa, phát tán chất độc với các phế thải.
Sau vụ cháy như là cho xỉ, bóng đèn, vật liệu xây dựng, 10 xe chuyên dụng tiêu tẩy và quan trắc.
Lít hóa chất để thực hiện các nhiệm vụ với tinh thần khẩn trương nhất.
Theo đại diện của binh chủng hóa học, việc tiêu tẩy công ty cổ phần bóng đèn phích nước Rạng Đông đã đảm bảo đúng quy trình.
Quy định triệt để và hiệu quả. Sau khi tiến hành quan trắc đảm bảo mọi yêu cầu về môi trường, lực lượng sẽ tiến hành bàn giao toàn bộ mặt bằng.
Hiện công ty Rạng Đông đang tiến hành xây dựng lại tường bao ngăn cách với khu dân cư xung quanh.
Với phần diện tích nhà kho đã bị cháy sau khi được bàn giao.
Công ty cổ phần bóng đèn phích nước Rạng Đông dự kiến sẽ khôi phục một phần để sản xuất ổn định hơn.
Thưa quý vị, sáng sớm ngày hôm nay, một cơn lũ lớn đã bất ngờ từ đầu nguồn con suối Giạt tràn về.
Khiến cho nhiều hộ dân thuộc phường.
Tân Đồng, thành phố Đồng Xoài và xã Đồng Tiến, huyện Đồng Tâm, tỉnh Bình Phước trở tay không kịp.
Hàng trăm người dân đã bị kẹt cứng trong vùng lũ dữ và tính mạng có thể bị đe dọa bất cứ lúc nào.
Trước tình hình đó, toàn bộ lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh.
Cùng với phương tiện cứu hộ đã được huy động phối hợp cùng với công an thành phố Đồng Xoài.
Công an huyện Đồng Phú và lực lượng quân sự vượt dòng lũ cứu dân ra khỏi vùng nguy hiểm.
6 giờ sáng, phát hiện nước lũ lên bất thường, chính quyền đã huy động các lực lượng xuống vận động.
Người dân trong vùng nguy hiểm di chuyển để tránh lũ. Chưa bao giờ khu vực này có lũ lớn nên người dân.
Còn chủ quan không di rời. Sau 30 phút, nước lũ ào ạt đổ về, nước dâng nhanh đến mức nhiều người không kịp.
Đẩy xe ra ngoài để chạy lũ, đành phải dùng bàn ghế, giường tủ kê lên cao tránh lũ, lo lắng bồn chồn.
Chờ lực lượng cứu nạn đến giải cứu. Lực lượng ứng cứu tại chỗ của các địa phương do không có phương tiện cứu hộ.
Nên không thể cứu được những hộ gia đình ở những nơi ngập sâu trong dòng lũ. Thoát khỏi vùng lũ.
Nhiều người dân còn chưa hết hoảng hốt.
Nhanh chóng cơ động đến vùng lũ, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Bình Phước.
Đã triển khai nhanh lực lượng tiếp cận các ngôi nhà còn người bị kẹt lại. Những người già, trẻ em được ưu tiên.
Đưa lên trước.
Trong dòng nước lũ chảy xiết, lực lượng cứu hộ phải rất vất vả bám vào từng gốc cây.
Cột điện để đưa được phương tiện tiếp cận các ngôi nhà có người bị kẹt.
Khu vực ấp Cầu 2 xã Đồng Tiến có nhiều hộ bị ngập sâu và còn nhiều người kẹt trong các ngôi nhà chưa.
Ra được. Mất rất nhiều thời gian, lực lượng cứu hộ mới tiếp cận được các ngôi nhà ở xa và bị ngập sâu.
Ngồi trên chuyến xuồng cứu nạn di rời ra vị trí an toàn.
Bà Hoàng Thị Hạnh, người dân ấp Cầu 2, xã Đồng Tiến cho biết.
Vậy là nước nó lên từ khi nào?
Đến gần 13 giờ, sau hơn 6 tiếng đồng hồ đối mặt với dòng lũ, các lực lượng cứu hộ đã đưa.
Được toàn bộ gần 100 người dân bị kẹt trong vùng lũ ra vị trí an toàn.
Trong sự vui mừng, biết ơn của người dân vùng lũ.
Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Định đã thống nhất tạm dừng thực hiện dự án nhà máy phong điện Phương Mai 1.
Tại khu kinh tế Nhơn Hội do chủ đầu tư đã thiếu trách nhiệm để xảy ra tình trạng chặt phá, cháy rừng cây phi lao hay còn gọi là rừng dương tại đây.
Ubnd tỉnh Bình Định giao công an tỉnh chủ trì phối hợp với các cơ quan liên quan và chính quyền địa phương.
Khẩn trương điều tra làm rõ các đối tượng chặt phá rừng cây phi lao trên diện tích 140 hectare để xử lý nghiêm theo pháp luật.
Đồng thời, Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Định cũng đã giao Sở Nông nghiệp và Phát triển nông thôn hướng dẫn chủ đầu tư dự án nhà máy phong điện Phương Mai 1.
Thực hiện trồng lại rừng cây phi lao trên diện tích 140 hectare đã bị tàn phá, xem xét rồi mới xem xét tiếp tục thực hiện dự án.
Thưa quý vị, thời gian gần đây, tình trạng xâm hại rừng trên địa bàn của tỉnh Khánh Hòa có chiều hướng giảm về số vụ cũng như là mức độ vi phạm.
Mặc dù vậy thì đối với các huyện miền núi cũng vẫn còn diễn biến phức tạp, số vụ và lượng gỗ bị thu giữ vẫn tăng so với cùng kỳ năm ngoái.
Và để bảo vệ.
Diện tích rừng hiện có cần phải giải quyết quyết liệt hơn từ các ngành chức năng, chính quyền địa phương cũng như là chủ rừng.
Quý 1 và quý 2 năm nay, với sự vào cuộc quyết liệt từ lực lượng chức năng, tình trạng xâm hại rừng tại huyện miền núi Khánh Vĩnh được kéo giảm tương đối về số vụ vi phạm.
Mặc dù vậy, sang đến quý 3, khai thác lâm sản trái phép bùng phát trở lại.
Tại huyện Khánh Vĩnh, số vụ vi phạm tăng gấp đôi so với cùng kỳ năm ngoái với 18 vụ, thu giữ hơn 44 mét khối gỗ.
Tập trung chủ yếu vẫn ở các điểm nóng như tuyến quốc lộ 27C, đèo Khánh Lê, Lâm Đồng, Khánh Thượng. Ở đây thì đang những cái xe tình trạng nóng lên là chỗ xe 16 gớ là nó vận chuyển lâm sản. Nói chung là trên tuyến đường này cũng.

Để bảo vệ diện tích rừng, cần có những giải pháp quyết liệt hơn từ các ngành chức năng, bởi phương thức khai thác của các đối tượng ngày càng tinh vi hơn.
Các đối tượng bữa nay là cái phương thức khai thác của nó là có thay đổi, tức là nó chia thành trong công đoạn.
Một số đối tượng là gần như là ăn ở trong rừng, sinh hoạt trong rừng trong thời gian dài.
Và nhiệm vụ là chỉ khai thác cây gỗ ra, cưa xẻ và chúng tiến hành là bán cho các cái đối tượng làm nhiệm vụ là vận.
Chúng tôi cũng hy vọng rằng sắp tới đó là nếu mà chúng tôi được trang bị một cái hệ thống phần mềm JICA để mà thực hiện cái phát hiện cái phần mềm mất rừng á.
Chúng tôi sẽ có thể phát hiện, xác định được những cái vị trí mà rừng đang bị xâm hại mà có xác định được cái trọng điểm, trọng tâm để mà chúng tôi đưa lực lượng vào ngăn chặn kịp thời.
9 tháng năm nay, lực lượng kiểm lâm đã phát hiện hơn 200 vụ xâm hại rừng, thu giữ trên 350 mét khối gỗ các loại.
tuy có giảm nhẹ so với năm hai nghìn mười tám
Năm 2018 nhưng vẫn còn nhiều diễn biến phức tạp.
Do đó trong thời gian tới, lực lượng kiểm lâm cùng chủ rừng nhà nước xác định sẽ duy trì lực lượng đóng chốt giữ rừng tại các điểm nóng.
Đồng thời cần sự phối hợp giữa các ngành chức năng trong việc xử lý đối tượng vi phạm.
Bởi thẩm quyền xử lý của kiểm lâm hoặc đơn vị bảo vệ rừng còn hạn.